Hộ khẩu thường trú tại thôn Bùng, xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Giết người. Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi trái. Và đối tượng Nguyễn Văn Huân, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phú Cát, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội về tội đánh bạc.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bảo Hoàng.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại P5B 15, tập thể Đại học Giao thông Vận tải.
Phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.

Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.